Còn tại tỉnh Quảng Ninh vào chiều nay, tại khu vực vùng biển Trà Cổ, đội tuần tra kiểm soát của đồn biên phòng Trà Cổ đã phát hiện và bắt giữ vụ vận chuyển trái phép 700 kg tôm tươi sống.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện một phương tiện bè mảng do Nguyễn Văn Hồng là chủ phương tiện kiêm chủ hàng điều khiển.
Trên bè mảng vận chuyển 700 kg tôm tươi sống, Hồng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số tôm trên.
Qua đấu tranh khai thác, Nguyễn Văn Hồng khai nhận mua số tôm trên của bà con ngư dân tại vùng biển phường Trà Cổ, Bình Ngọc rồi vận chuyển theo đường thủy sang Trung Quốc để tiêu thụ.
Công an huyện Crong Park tỉnh Đắk Lắk đang truy tìm 5 thanh niên phát bánh kẹo cho học sinh tại các trường tiểu học trên địa bàn, khiến 59 người bị ngộ độc.
Theo điều tra ban đầu, vào chiều ngày 11 tháng 5, 5 người bịt khẩu trang kín mít đi trên 3 xe máy, một ô tô đến trường.
Tiểu học ở Buôn Đắc Leng, trường tiểu học Tân Lợi và Lý Tự Trọng, xã Ea Huy phát bánh kẹo cho học sinh và người dân.
Sau khi phát hết hàng chục kg thực phẩm, các đối tượng này bỏ đi.
Hầu hết số người ăn phải loại bánh kẹo này đều bị triệu chứng đau bụng, buồn nôn, đau đầu, trong đó có 59 người phải nhập viện.
Sau khi nhận được thông tin, ngay trong đêm ngày 11 tháng 5, UBND huyện Krông Pắc giao cơ quan công an truy tìm nhóm người này, đồng thời lấy mẫu bánh kẹo chuyển cơ quan có thẩm quyền để xét nghiệm.
Bản tin nhanh xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Mời quý vị tiếp tục theo dõi các chương trình khác của chúng tôi.